Theo dự kiến vào chiều nay là đến ngày điều chỉnh giá xăng dầu chính, vì vậy mà trước giờ điều chỉnh, lượng người đổ tới các cây xăng cũng đông hơn thường ngày.
Nhiều điểm bán xăng trên địa bàn Hà Nội trong buổi sáng ngày hôm nay tăng 30 49% so với ngày trước đó.
Theo khảo sát của phóng viên ANTV, sáng nay ngày 11 tháng 3, lượng người đến đổ xăng tại các cửa hàng kinh doanh xăng dầu ở Hà Nội luôn ở mức cao và ngày một tăng, đặc biệt vào gần trưa.
Nhiều cửa hàng trong tình trạng quá tải, người mua phải xếp hàng cả chục phút mới đến lượt.
Một số nhân viên kinh doanh của cửa hàng xăng dầu ở Hà Nội cho biết, từ chiều qua đến bây giờ, lượng người đến đổ xăng luôn ở mức cao hơn nhiều so với những ngày trước.
Vào chiều qua mùng 10 tháng 3, có nhiều người mang cả can và bình để mua thêm xăng.
Tuy nhiên trong sáng nay ngày 11 tháng 3 thì các cửa hàng đã không bán cho người mang về, chỉ chấp nhận đổ xăng tại chỗ.
Việc người dân đổ xô tích chữ xăng dẫn đến tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ là rất cao.